Nhân kỷ niệm 500 năm ngày mất của Leonardo da Vinci, Đại sứ quán Ý tại Việt Nam đã đánh dấu lễ kỷ niệm này bằng một chuỗi các hoạt động tưởng niệm.
Danh họa Leonardo da Vinci là một thiên tài thời Phục Hưng với những nghiên cứu và sáng tạo trong một loạt các chủ đề, góp phần rất lớn vào sự phát triển tri thức, nghệ thuật và công nghệ trên thế giới.
Nhân kỷ niệm 500 năm ngày mất của ông, Đại sứ quán Ý tại Việt Nam đã tổ chức buổi công chiếu bộ phim là Leonardo da Vinci, một cuộc phỏng vấn bất khả thi.
Cũng nhân dịp này, Tổng công ty Bưu điện Việt Nam sẽ ra mắt hai con tem kỷ niệm tưởng nhớ về Leonardo da Vinci.
Những con tem tái hiện bức tranh biểu tượng Người đàn bà và những con chồn và bức họa Bữa tối cuối cùng.
Con tem đã được gửi đến 190 nước thành viên của Liên minh Bưu chính trên thế giới và phát hành trên 63 bưu điện tỉnh thành phố trên cả nước.